Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong các ngày sau Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân 2019 cho đến hết tháng 2 năm 2019.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những nhiệm vụ trọng tâm trong dịp lễ hội xuân 2019.
Theo đó, các bộ ban ngành tiếp tục triển khai, thực hiện quyết liệt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 1793 ngày 13 tháng 12 năm 2018 về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán 2019 và mùa lễ hội xuân hai nghìn.
Huy động tối đa lực lượng đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Siết chặt các hoạt động kinh doanh vận tải hành khách, tăng cường lực lượng hỗ trợ trực tiếp tại các địa bàn diễn ra lễ hội.
Tăng cường năng lực vận tải phục vụ nhân dân dự lễ hội, tổ chức đoàn công tác kiểm tra phương án.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các lễ hội.
Đồng thời, các cơ sở y tế tiếp tục huy động nhân lực, trang thiết bị ưu tiên cứu chữa và kiểm tra nồng độ cồn.
Chất kích thích đối với các nạn nhân tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Bảo đảm cho mùa lễ hội đầu xuân 2019 diễn ra thuận lợi, an toàn.